Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn đến gia đình các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cũng đã chỉ đạo nóng các cơ quan đơn vị liên quan.
Có biện pháp khắc phục nhanh hậu quả vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến 8 người tử vong và nhiều người bị thương.
Đồng thời phân công Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng.
Tổ chức đoàn công tác của ủy ban và các cơ quan thành viên liên quan.
Trực tiếp đến ngay hiện trường để phối hợp lãnh đạo địa phương chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Và thăm hỏi, động viên các gia đình nạn nhân.
Và ngay trong sáng ngày hôm nay, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng.
Đã lên đường vào Quảng Nam để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông.
Danh tính các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn giao thông cũng bước đầu được xác định cụ thể như sau. 1. Phạm Đức Hậu, sinh năm 1975, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi, lái xe khách. 2. Lê Thị Xã, sinh năm 1970, xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi. 3. Đặng Liên, sinh năm 1962, xã Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi. 4. Đinh Văn Hai, sinh năm 1969, xã Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Bạch Ngọc Linh, chưa rõ năm sinh, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi.
Trần Thị Máy, sinh năm 1968, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, tử vong tại bệnh viện.
Nguyễn Trần Hữu Trung sinh năm 1999, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi tử vong tại bệnh viện.
Nạn nhân thứ 8 chưa rõ danh tính.
Vào thời điểm trên, xe ô tô khách 76B.
Do ông Phạm Đức Hậu sinh năm 1975, trú tại phường Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi điều khiển.
Chở theo 19 người đã va chạm với xe ô tô đầu kéo 92H 00433, 92R.
Do ông Trần Minh Nhật, sinh năm 1982, trú tại xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
lưu hành theo hướng cầu vượt Trường Hải, cảng Tam Hiệp.
Vụ va chạm đã khiến 6 người chết tại chỗ, 2 người chết tại bệnh viện.
Và 12 người bị thương đang cấp cứu tại bệnh viện.
Trong đó có hai người đang nguy kịch.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh và Công an tỉnh Quảng Nam, Công an huyện Núi Thành.
Đã khẩn trương có mặt phong tỏa hiện trường, tham gia khắc phục hậu quả và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
tại huyện núi thành để khẳng trương kịp thời đến hiện trường

Đã chỉ đạo các ngành chức năng, đặc biệt là công an, các lực lượng bệnh viện liên quan.

Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam để là tập trung nhân lực để tập trung cứu chữa các bệnh nhân trong trong bệnh viện. Lãnh đạo tỉnh đã đến thăm, động viên và hỗ trợ cho những gia đình thân nhân người mất và những người bị thương tại bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam đang tập trung nhân lực cứu chữa cho nạn nhân.
Những người tử vong cũng đã được đưa về quê nhà an táng.
Hiện đã xác định được danh tính nạn nhân chết và bị thương đến từ Quảng Ngãi.
Nguyên nhân đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.